Tại Hà Giang, liên tiếp trong gần một tháng qua, mưa lũ đã gây sạt lở và sụt lún nhiều tuyến đường tại tất cả các huyện với hàng trăm nghìn mét khối đất đá vùi lấp, gây ách tắc giao thông, thiệt hại to lớn về hệ thống công trình giao thông.
Cụ thể, mưa lũ cũng làm mặt đường nhựa bị sụt lún với chiều dài hàng trăm mét.
Tại thôn Sa Lì, xã Ngam La, thuộc huyện Yên Minh xuất hiện tình trạng bị sụt lún ăn sâu, tạo thành vòng cung với nhiều vết nứt dài.
Đặc biệt, sụt lún làm hư hỏng mặt đường, có đoạn đường lún 70 cm đến hơn 1 m, gây nguy hiểm cho người dân qua lại và sinh sống tại khu vực này.
Ngoài ra, địa hình địa chất yếu của các huyện phía Nam tỉnh Hà Giang như Xín Mần, Hoàng Su Phì cũng bị sạt lở và sụt lún chia cắt giao thông tại nhiều điểm.